Thưa quý vị và các bạn, trong chiến tranh xâm lược Việt Nam.
Quân đội Mỹ đã giải hàng trăm triệu lít hóa chất diệt cỏ, phần lớn là chất độc màu da cam.
Dioxin xuống 1/4 diện tích đất tự nhiên ở miền Nam Việt Nam.
Gây hậu quả vô cùng nặng nề đối với con người và môi trường.
Đặc biệt ngày 6 tháng 2 năm 1967, máy bay Mỹ giải thuốc khai quang ở phía Nam.
Ngay sát vùng phi quân sự vĩ tuyến 17, hòng cắt đứt sự chi viện từ Bắc vào Nam.
Ngày hôm nay, mùng 6 tháng 2 năm 2020, Truyền hình Nhân dân mời quý vị khán giả.
Thông qua tiểu mục Ngày này năm xưa, chúng ta cùng nhìn lại thời khắc gian khó này.
Cũng như những hoạt động mà chúng ta và cả phía Mỹ phải thực hiện.
Để khắc phục hậu quả của chất độc da cam tại Việt Nam.
Chương trình sử dụng các chất diệt cỏ của quân đội Mỹ ở miền Nam Việt Nam.
Bắt đầu từ năm 1961 và kết thúc vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Hơn 3 triệu hectare lãnh thổ của miền Nam Việt Nam đã bị giải hóa chất.
Với mật độ sấp xỉ 37 kg một hectare.
Gấp 17 lần liều sử dụng trong nông nghiệp theo tiêu chuẩn của chính nước Mỹ lúc đó.
Mục tiêu của chương trình này nhằm dọn sạch các khu rừng rậm, tán cây.
Để phát hiện và tấn công quân cách mạng, phá hoại mùa màng, kinh tế.
Song song với đó, chúng cũng tiến hành tuyên truyền về hành động giải hóa chất này.
Nhằm chấn an người dân.
Ngày 6 tháng 2 năm 1967, máy bay Mỹ giải thuốc khai quang ở phía Nam.
Ngay sát vùng phi quân sự vĩ tuyến 17, hòng cắt đứt sự chi viện từ Bắc vào Nam.
Những thường dân sống chung quanh khu vực cũng bị ảnh hưởng.
Bởi thứ thuốc diệt cỏ, chất độc hóa học dioxin này.
Cùng với đất đai, núi rừng, sông ngòi, hàng triệu người cũng bị phơi nhiễm dioxin.
Để lại những hậu quả vô cùng khủng khiếp, mang tính hủy diệt nặng nề.
Đến nay, khi chiến tranh đã kết thúc, quá khứ đã lùi xa.
Mặc dù không chính thức thừa nhận sai lầm, nhưng Mỹ đã có những hành động cụ thể.
Để hỗ trợ cho các nạn nhân chất độc da cam tại nước ta.
Tháng 4 năm 2019, lần đầu tiên.
Mỹ chính thức viện trợ cho Việt Nam để khắc phục hậu quả của dioxin trên người. Lần này thì chính phủ Mỹ đã trực tiếp, chính phủ Mỹ đã viện trợ cho chúng ta 50 triệu đô la để khắc phục hậu quả dioxin trên người. Nhưng chúng ta hiểu đấy là cái sự thừa nhận một cách không chính thức là những cái chất dioxin đang ở trước mặt chúng ta sẽ đem lại những cái bệnh ung thư này, quái thai này, viêm não này, rồi những cái bệnh về.
Các sân bay như Đà Nẵng.
Biên Hòa Đồng Nai hay sân bay Phủ Cát Bình Định hiện là những điểm nóng.
Về tàn dư của chất độc dioxin.
Trong đó sân bay Biên Hòa là khu vực có mức độ ô nhiễm chất dioxin lớn nhất.
Tại Việt Nam hiện nay, với khối lượng đất và trầm tích nhiễm dioxin khoảng 500.000 mét khối.
Cuối năm 2019 vừa qua, phía Mỹ tiếp tục phối hợp cùng Việt Nam.
Tiến hành dự án trị giá 390 triệu đô la Mỹ để xử lý ô nhiễm dioxin tại đây.
Đối với dự án Biên Hòa sẽ có nhiều khó khăn và thách thức.
Bởi khối lượng ở đây nhiều hơn so với dự án xử lý dioxin ở sân bay Đà Nẵng.
Tuy nhiên, tôi tin chắc chắn rằng Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ cùng đồng hành.
Để xử lý triệt để dioxin ở sân bay Biên Hòa.
Tôi sẽ luôn khuyến khích vận động sự tham gia của các thượng nghị sĩ.
Đến từ cả hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa thực hiện công việc đầy ý nghĩa này.
Theo thông tin từ Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Chất da cam dioxin đã làm cho 4,8 triệu người Việt Nam bị phơi nhiễm.
Hơn 3 triệu người là nạn nhân, gây nên biết bao thảm cảnh.
Rất nhiều gia đình có từ 3 nạn nhân trở lên, thậm chí có gia đình sinh con tới 15 lần.
Thì cả 15 người con đều là những nạn nhân chất da cam.
Trong nhiều năm qua, với nỗ lực lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đã từng bước khắc phục nỗi đau da cam.
Nhờ có những chính sách kịp thời và đúng đắn.
Hàng triệu nạn nhân chất độc da cam đã được chăm lo giúp đỡ.
Cùng với quá trình khắc phục hậu quả, làm dịu nỗi đau cho con người.
Đảng và nhà nước ta đã có những chính sách kịp thời để phát huy nội lực.
Tự lực, tự cường và tinh thần sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Để từng bước khắc phục hậu quả của thảm họa này đối với thiên nhiên và môi trường.